Sau khi cho ý kiến lần hai về dự án luật thư viện.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Các đại biểu đồng tình với báo cáo của Chính phủ và cho rằng.
Trong công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong năm 2018.
Đã có nhiều kết quả nổi bật so với năm hai nghìn mười.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng.
Trong việc cắt giảm các thủ tục hành chính.
Có một số đơn vị chạy theo số lượng và một số đơn vị thì chạy theo thành tích.
Đề nghị chính phủ lưu ý đến việc cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Trong một số lĩnh vực như lĩnh vực an toàn giao thông.
Giao thông đường bộ là một trong những cái hình thức mà tai nạn rất nhiều.
Thế nếu như bây giờ chúng ta chạy theo cái cắt giảm là.
Cứ các bộ là giao là bộ nào thực hiện lĩnh vực nào là cắt giảm lĩnh vực đấy.
Thì chúng tôi đề nghị là riêng đối với điều kiện kinh doanh vận tải đường bộ.
Thì đề nghị hết sức lưu ý cái việc là cắt giảm các điều kiện kinh doanh.
Để giảm bớt cái điều kiện kinh doanh vận tải đường bộ.
Chúng tôi đề nghị ngược lại, riêng đối với vận tải đường bộ là phải thắt chặt hơn.
Cái điều kiện kinh doanh chứ không phải là cắt giảm đi.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh bày tỏ.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa và luật quy hoạch.
Hiện vẫn chưa có nghị định hướng dẫn thi hành.
Quy hoạch ban hành từ tháng 11 năm 2000.
Và phải cho đến tận mùng 1 tháng 1 năm 2019 mới có hiệu lực.
Và trong đấy thì tại cái điều 38 thì có cho phép là.
Có một số các cái nội dung mà có hiệu lực từ 1 tháng 3 năm 2018.
Để mà trong thời gian vừa qua là chính phủ có cái nghị định hướng dẫn.
Để các địa phương, các bộ ngành xây dựng hệ thống quy hoạch.
Cho cái thời kỳ 21 30 để mà chuẩn bị cho đại hội.
Nhưng đến giờ cái nghị định này vẫn chưa.
Chưa được ban hành.
Các đại biểu cũng đề nghị chính phủ đẩy nhanh tiến độ thực hiện thu phí không dừng.
Để không mất thời gian của người dân và thực hiện chính phủ điện tử.
Trong việc liên thông dữ liệu giữa Bộ Công an và ngành giao thông.
Tránh xảy ra tình trạng cấp nhầm lại giấy phép lái xe cho người dân.
Như trong thời gian vừa qua.